Không ngại hiểm nguy, tổ tuần tra thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Tháp đã nỗ lực hết sức.
Cứu sống ba người sắp bị chìm giữa dòng nước xiết.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 10 giờ 20 phút sáng ngày hôm qua trên tuyến kênh Lấp Vò Sa Đéc.
Thuộc thủy phận ấp An Hòa Nhất, xã Tân Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Trong lúc tuần tra kiểm soát tại khu vực này, phát hiện ghe gỗ không biển kiểm soát.
chở 15 tấn hàng hóa do anh Huỳnh Văn Hoạch sinh năm 1988 điều khiển.
Bất ngờ hỏng động cơ, trôi tự do.
Trên ghe lúc này còn có vợ của anh là Cao Thị Mỹ Ngọc, sinh năm 1996.
Và con gái là cháu Huỳnh Văn Phúc sinh năm 2018.
Chiếc ghe gỗ bị hư hỏng đã va chạm vào một phương tiện ghe gỗ khác đi chiều ngược lại.
Vụ va chạm khiến cho phương tiện của ông Hoạch bị chìm rất nhanh do nước chảy xiết.
Trong tình thế khẩn cấp, Thiếu tá Nguyễn Tuấn Anh, tổ trưởng cùng với hai tổ viên.
Là Thiếu tá Phạm Văn Giàu và Đại úy Nguyễn Thanh Long đã kịp thời cứu cháu bé.
Đưa lên cano, sau đó khẩn trương cứu vớt và đưa hai vợ chồng vào bờ an toàn.
Người vợ bị hoảng loạn do không biết bơi. Cứu sống ba người, tổ công tác tiếp tục huy động.
Phương tiện của người dân, hỗ trợ vớt được khoảng 4 tấn hàng hóa.
Nên đã giảm được thiệt hại đáng kể cho chủ phương tiện.
Hành động nhanh chóng cứu người cứu của tổ cảnh sát giao thông đường thủy.
Đã được người dân ở khu vực hết lời ngợi khen.
Đặc biệt, gia đình người bị nạn cũng đã gửi lời cảm ơn chân thành.
Và sâu sắc trước sự tận tình, không ngại hiểm nguy để cứu người.
Của ba chiến sĩ cảnh sát giao thông đường thủy.